Sau đây là cụm thông tin về sự kiện kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tối nay ngày 5 tháng 5 diễn ra chương trình cầu truyền hình trực tiếp Dưới lá cờ quyết thắng.
Tại năm điểm cầu Hà Nội, Điện Biên, Thành phố Hồ Chí Minh, Thanh Hóa và Kon Tum.
Chương trình đã đưa khán giả quay trở lại những năm tháng hào hùng.
Với những ký ức không thể nào quên của một thời bom đạn.
Dự chương trình tại các điểm cầu có Thủ tướng Phạm Minh Chính, các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và địa phương.
Cùng đông đảo bà con nhân dân.
Cầu truyền hình Dưới lá cờ quyết thắng là chương trình quy mô lớn với ekip thực hiện khoảng 500 người.
Và sự tham gia của khoảng 1.000 diễn viên chuyên nghiệp, không chuyên, trực tiếp biểu diễn tại 5 điểm cầu.
Các nội dung tại năm điểm cầu sẽ tạo nên một bức tranh toàn cảnh về chiến thắng Điện Biên Phủ.
Mỗi nơi là những nhân chứng sống, mỗi điểm cầu ghép lại thành bản hùng.
Ca, mảnh ghép nào cũng đều mang ý nghĩa quan trọng.
Qua đó truyền tải thông điệp chiến thắng Điện Biên Phủ là chiến công chung của cả dân tộc.
Được hôn đúc bởi khát khao giành độc lập tự do của một dân tộc.
Dưới lá cờ quyết thắng được lấy ý tưởng từ lá cờ luân lưu, quyết chiến quyết thắng của Bác Hồ gửi ra mặt trận.
Vào ngày 22 tháng 12 năm 1953, là giải thưởng luân lưu khích lệ toàn quân vượt qua gian khó, hiểm nguy.
Hăng hái thi đua, lập thành tích.
Thông qua 5 điểm cầu, bức tranh về chiến thắng đỉnh cao sẽ được tái hiện chân thực và toàn cảnh.
Không chỉ ở Điện Biên mà còn trên khắp cả nước.
Sáng ngày 5 tháng 5 tại sân vận động tỉnh Điện Biên, Ban chỉ đạo Trung ương kỷ niệm các ngày lễ lớn.
Và sự kiện lịch sử quan trọng của đất nước, tổ chức tổng duyệt lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Dự lễ tổng duyệt có các đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Kỷ niệm các ngày lễ lớn và sự kiện lịch sử quan trọng của đất nước.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà cùng đại diện lãnh đạo các ban ngành trung ương và tỉnh Điện Biên.
Chương trình tổng duyệt lễ diễu binh kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ diễn ra với 7 nội dung chính.
Trọng tâm là lễ diễu binh, diễu hành với sự tham gia của hơn 12.000 người.
Tại buổi tổng duyệt, các nội dung chương trình lễ kỷ niệm được thực hiện theo đúng kịch bản đã phê duyệt.
Buổi tổng duyệt đánh giá rút ra những kinh nghiệm trong công tác chỉ đạo điều hành hợp luyện.
Để buổi dự lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ chính thức diễn ra vào sáng ngày 7 tháng 5 đạt kết quả cao nhất.
Sáng ngày 5 tháng 5, rất đông người dân du khách đã di chuyển đến sân vận động tỉnh Điện Biên.
Để chờ xem buổi tổng duyệt lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Trong đó có màn diễu binh diễu hành.
Thưa quý vị và bạn, như quý vị và bạn đã thấy, đã có hàng nghìn người dân của tỉnh Điện Biên.
Cũng như người dân từ khắp mọi miền Tổ quốc đã tới sân vận động tỉnh Điện Biên ngày hôm nay.
để chứng kiến các hoạt động kỷ niệm bảy mươi năm chiến thắng điện biên phủ một nghìn chín trăm năm mươi bốn hai nghìn hai mươi bốn
Có thể nói trong những ngày này, tỉnh Điện Biên thực sự sống trong bầu không khí lễ hội.
Buổi tổng duyệt lễ kỷ niệm diễu binh, diễu hành 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tâm điểm của buổi sáng mùng 5 tháng 5 đã tạo thêm không khí hào hùng.
Trên khắp các tuyến đường của thành phố Điện Biên Phủ.
Hôm nay là 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, tôi rất hạnh phúc.
Tôi được đi xem chương trình này tôi rất vui và phấn khởi.
Mình cảm thấy rất là vui và rất là phấn khởi khi mà có một ngày lễ mà rất là ý nghĩa như thế này ạ.
Mình cảm thấy là rất là đông người và là người con của Điện Biên thì mình cảm thấy rất là tự hào.
Và rất là hồi hộp để mong chờ đến ngày lễ kỷ niệm mùng 7 tháng 5 ạ.
Chương trình tổng duyệt gồm 7 nội dung chính: lễ chào cờ, biểu diễn trống hội.
Trình diễn nghệ thuật, công bố quyết định đón nhận huân chương, khen thưởng.
Và trọng tâm là lễ diễu binh diễu hành.
Trong tối nay và ngày mai, tại tỉnh Điện Biên sẽ tiếp tục diễn ra các chương trình.
Hoạt động văn hóa, văn nghệ, kỷ niệm đặc sắc.
Ngày 5 tháng 5, tại Trung tâm Hội nghị Văn hóa tỉnh Điện Biên.
Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương.
Và Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên tổ chức khai trương Trung tâm Báo chí kỷ niệm.
Mươi năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Dự buổi lễ có các đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Kỷ niệm các ngày lễ lớn và sự kiện lịch sử quan trọng của đất nước.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà.
Trung tâm báo chí kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ được thành lập.
Với mục đích bảo đảm điều kiện cơ sở vật chất, hạ tầng công nghệ thông tin.
An ninh trật tự cho hoạt động tác nghiệp của phóng viên trong nước và nước ngoài.
Việc thành lập trung tâm báo chí nhằm tuyên truyền về chiến thắng Điện Biên Phủ.
Lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu là một mốc son trói lọi trong lịch sử.
Và niềm tự hào của dân tộc Việt Nam, là sức mạnh tinh thần, nguồn cổ vũ động viên to lớn.
Đồng thời để lại nhiều bài học quý giá đối với toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cùng với đó là tuyên truyền quảng bá tiềm năng thế mạnh du lịch của tỉnh Điện Biên.
Ngay sau lễ khai trương Trung tâm Báo chí, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà cùng lãnh đạo Bộ Thông tin và Truyền thông.
Lãnh đạo tỉnh Điện Biên đã ký phát hành bộ tem kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tham quan trưng bày 33 số báo Quân đội Nhân dân xuất bản tại mặt trận Điện Biên Phủ.